Với những thông tin về thời tiết. Chị Thu Trang thân mến, khi mà hôm nay ra đường thì tôi cảm thấy trời rất là nhiều mây.
Thì không biết rằng là thời tiết ngày hôm nay có gì khả quan để chúng ta bắt đầu một tuần mới thật hứng khởi không ạ?
Vâng, thưa anh Kiên, thưa quý vị, một tin vui trong ngày hôm nay đó là.
Tại các tỉnh miền Bắc thì có xuất hiện giải mưa rông ạ và sẽ làm dịu mát lại không khí của khu vực Bắc Bộ.
Và dự báo trong ngày hôm nay thì miền Bắc sẽ có mưa cục bộ.
Đặc biệt là ở tại các tỉnh miền núi và có mưa to đến mưa rất to.
Trong cơn rông thì quý vị cần phải lưu ý kèm theo lốc xét và gió giật mạnh.
Chính vì vậy mà quý vị cũng cần phải lưu ý khi mà thấy thời tiết mát mẻ thì cũng phải tránh di chuyển ngoài trời.
Bởi cơn mưa rông có thể xuất hiện bất chợt ngay lúc nào.
Và cũng đừng quên là mang theo ô hoặc là áo mưa khi đi ra khỏi nhà.
Nhiệt độ miền Bắc trong ngày hôm nay sẽ giao động trong khoảng từ 33 cho tới 35 độ C.
Đối với khu vực Trung Bộ thì ngày hôm nay sẽ là hình thái nắng nóng trên diện rộng.
nhiệt độ trong khoảng từ ba mươi đến ba mươi năm độ c

Nhiên sẽ có những nơi đặc biệt nắng nóng là 38 độ C.
Vâng, còn đối với khu vực Nam Bộ, trời sẽ nhiều mây, không mưa, thời tiết mát mẻ.
Nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 33 độ C.
Và cũng xin được lưu ý quý vị tuyệt đối không nên ra khỏi nhà khi không thực sự cần thiết.
Bởi tình hình dịch bệnh tại tp hcm vẫn còn có nhiều diễn biến phức tạp và khó lường.
Chi tiết về bảng nhiệt độ cho các vùng chúng tôi sẽ cập nhật ở trong phần sau của chương trình.